Cập nhật ca mắc COVID-19 tối ngày 24 tháng 3.
Buộc thôi việc trạm trưởng y tế lưu động vì nhận 1,5 triệu mới cho F đi viện.
Mua bán thuốc chữa Covid-19 không theo đơn, Bộ Y tế yêu cầu xử nghiêm.
Singapore tiến tới bỏ yêu cầu đeo khẩu trang bắt buộc ngoài trời.
Úc xuất hiện virus siêu cảm lạnh lây với tốc độ cháy rừng, triệu chứng giống hệ Covid.
Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin tối trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Kênh trang cập nhật những thông tin nổi bật nhất về tình hình dịch COVID-19 trên cả nước và trên thế giới.
Mở đầu bản tin sẽ là tin tức cập nhật về số ca mắc mới tối nay, ngày 24 tháng 3.
Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 23 tháng 3 đến 16 h ngày 24 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 120 ca nhiễm mới.
Trong đó 8 ca nhập cảnh và 119.992 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 7 886 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố.
Có 84.819 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 12.485, Đắk Lắc 4.463, Bắc Ninh 4.292, Phú Thọ 4.277, Nghệ An 4.184, Yên Bái 3.995, Bắc Giang 3.991, Lào Cai 3.974, Lạng Sơn 3.738, Hải Dương ba.
Thái Bình 3.235, Quảng Bình 3.046, Sơn La 2.953, Vĩnh Phúc 2.887, Bình Dương 2.857, Hà Giang 2.838, Thái Nguyên 2.794, Quảng Ninh 2.669, Cà Mau 2.440, Hưng Yên 2.424, Bình Định 2.422, Hòa Bình.
Tuyên Quang 2.293, Bến Tre 2.132, Điện Biên 2.050, Quảng Trị 1.945, Lâm Đồng 1.927, Vĩnh Long 1.829, Lai Châu.
Cao Bằng 1.789, Hà Nam 1.659, Bắc Cạn 1.619, Con Tum 1.494, Tây Ninh 1.485, Ninh Bình.
Một hai trăm chín mươi sáu, Bình Phước 1.258, tp hcm 1.241, Nam Định 1.120, Phú Yên 1.059, Trà Vinh 1.047, Hà Tĩnh 998, Đắk Nông 873, Thanh Hóa tám.
Bà Rịa Vũng Tàu 838, Quảng Ngãi 792, Khánh Hòa 730, Đà Nẵng 678, Thừa Thiên Huế 677, Hải Phòng 600.
Bình Thuận 528, Quảng Nam 350, Bạc Liêu 218, Đồng Nai 179, Kiên Giang 179, An Giang 161, Long An 142, Cần Thơ 86, Sóc Trăng 61, Đồng Tháp 51, Hậu Giang 50, Ninh Thuận 28 và Tiền Giang 26.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Phú Thọ một ba mươi, Bến Tre 738, Vĩnh Phúc sáu trăm linh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Bình Dương 1.400, Đắk Lắc 984 và Ninh Bình.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 137.890 ca một ngày.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 8.599.751 ca nhiễm, đứng thứ 14 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với.
Tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 121 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 87.002 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 8 592 64 ca.
Trong đó có 4 823 207 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy.
cao trong đợt dịch này hà nội một hai trăm hai mươi chín năm trăm chín mươi
Thành phố Hồ Chí Minh 588.151, Bình Dương 367.835, Nghệ An 364.680 và Hải Dương ba trăm.
Tình hình điều trị covid mười chín, một số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 164.754 ca.
Tổng số ca bệnh điều trị khỏi bốn.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.650 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.936 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 355 ca.
Thở máy không xâm lấn 69 ca.
Thở máy xâm lấn 286 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 23 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 24 tháng 3 ghi nhận 70 ca tử vong.
Tại tp hcm, 2 ca từ các tỉnh chuyển đến: Đồng Tháp 1, Bình Phước 1.
Tại các tỉnh thành phố khác, Đồng Nai 10 ca trong 2 ngày, Cà Mau 6 ca trong 2 ngày.
Hà Nội 5, Kiên Giang 5, Gia Lai 4 ca trong 2 ngày, Phú Yên 4 ca trong 2 ngày.
Tre 3, Quảng Bình 3, Quảng Ninh 3, Vĩnh Long 3, Cao Bằng 2, Hậu Giang 2, Khánh Hòa 2 trong 2 ngày.
An Giang 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bạc Liêu 1, Bình Phước 1, Bình Thuận 1, Đắk Lắc 1.
Hà Giang 1, Hà Tĩnh 1, Lạng Sơn 1, Nam Định 1, Phú Thọ 1, Quảng Ngãi 1, Thái Nguyên 1.
Thanh Hóa 1, Trà Vinh 1 và Yên Bái 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 66 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.145 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
số ca tử phong trên một triệu dân xếp thứ một trăm hai mươi chín
Thứ 129 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN.
Đợt dịch thứ tư bùng phát khiến các trường mầm non tại thủ đô đóng cửa từ tháng 5 năm 2021.
Điều này đã khiến nhiều phụ huynh thấp thỏm, lo âu tìm cách trông con.
Tự gom nhóm mở lớp rồi nóng lòng chờ ngày mở cửa trường học.
Với mong muốn con được học tập và kết nối bạn bè.
Trao đổi về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng, với số ca liên tục giảm những ngày gần đây.
Hà Nội cần cho trẻ mầm non đi học trở lại sau gần một năm đóng cửa, thành phố không nên xu xè.
Liên quan đến vấn đề này, ngày 24 tháng 3, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp.
Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam cho rằng, việc cho trẻ được tiêm vaccine lẫn chưa được tiêm vaccine.
Covid 19 đi học trở lại là vô cùng cần thiết, đặc biệt là lứa tuổi mầm non.
Ông Phu đặt câu hỏi, sao không cho trẻ nhỏ đi học mà còn rụt rè thế?
Bên cạnh đó, ông Phu cho rằng hậu quả và hệ lụy của việc trẻ em không được đến trường.
Không được tương tác giữa trẻ với trẻ, tương tác giữa trẻ với thầy cô.
Sẽ gây ra các khiếm khuyết về tinh thần và thể chất, thậm chí khiến trẻ mắc bệnh trầm cảm.
Cần cho trẻ đi học trực tiếp vì sự phát triển thể chất, tâm lý và trí tuệ của trẻ.
Ông Phu nhấn mạnh thêm, chúng ta đã thực hiện thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát dịch hiệu quả.
Chúng ta chuyển từ chiến lược zero f sang chiến lược chấp nhận có ca nhiễm covid mười chín trong cộng đồng.
Chúng ta vừa kiểm soát được dịch bệnh, vừa làm kinh tế.
Vì vậy, cho trẻ em đến trường cũng phải thích ứng để việc học của trẻ không bị gián đoạn.
Ngoài ra, ông Phu cho rằng vừa qua trẻ em ở nhà dương tính rất nhiều khi.
Mắc bệnh lây cho trẻ.
Nếu đến trường làm các biện pháp phòng dịch tốt, có tổ chức.
Nguy cơ lây nhiễm chưa chắc cao hơn ở nhà.
Để làm được những điều đó, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam cho rằng.
Ngoài việc tổ chức và thực hiện tốt quy định phòng chống của chính phủ, của Bộ Y tế.
Bộ Giáo dục Đào tạo cần sự phối hợp tốt giữa gia đình với nhà trường và cơ quan y tế.
Đặc biệt cần tiếp tục đẩy mạnh chiến dịch tiêm phòng từ tiêm vaccine covid mười chín cho người lớn trong nhà.
Tiêm mũi tăng cường cho người cao tuổi đến tiêm phòng cho các nhân viên trường học và trẻ nhỏ.
Với tình hình dịch Covid-19 đang có chiều hướng thuyên giảm như thời gian gần đây.
Việc cho trẻ đi học lại sẽ giảm áp lực tới không những phụ huynh trong vấn đề trông con.
Mà còn giúp trẻ tái hòa nhập với bạn bè, giúp trẻ phát triển toàn diện từ thể chất, tâm lý và trí tuệ.
Mới đây, Trung tâm Y tế quận Lê Trân, Hải Phòng vừa thi hành kỷ luật buộc thôi việc.
Với người phụ trách trạm y tế lưu động ở phường Trại Cau.
Vì nhận tiền chuyển viện của F.
Trung tâm Y tế quận Lê Chân, Hải Phòng vừa ban hành quyết định thi hành kỷ luật buộc thôi việc.
Với ông Nguyễn Mạnh Hùng, nhân viên khoa nội tổng hợp, Trung tâm Y tế quận Lê Chân.
Phụ trách trạm y tế lưu động tại phường Trại Câu, thời gian thi hành kỷ luật từ ngày 22 tháng 3.
Ông Nguyễn Mạnh Hùng bị kỷ luật do vi phạm quy chế tại Nghị định 112 của Chính phủ.
Lợi dụng vị trí công tác nhằm mục đích vụ lợi, có thái độ hách dịch.
Cửa quyền hoặc gây khó khăn, phiền hà với nhân dân trong quá trình thực hiện công việc.
Nhiệm vụ được giao, xác nhận hoặc cấp giấy tờ pháp lý cho người không đủ điều kiện.
Xúc phạm danh dự, nhân phẩm, uy tín của người khác trong khi thực hiện hoạt động nghề nghiệp.
Đầu tháng 3 năm 2022, một người dân phản ánh trên mạng xã hội việc phải đưa tiền cho trạm y tế lưu động.
Phường Trại Câu để được chuyển bệnh nhân F đến bệnh viện cấp cứu.
Số tiền cán bộ ở trạm y tế phường Trại Câu Vòi là 1,5 triệu đồng.
Xác minh ban đầu từ Ủy ban Nhân dân phường Trại Cau, trạm trưởng trạm y tế lưu động nói, tiền là do người dân cảm ơn.
Ngay trong sáng ngày 5 tháng 3, gia đình bệnh nhân nhận lại được số tiền trên.
Kèm giấy biên nhận đã nhận lại tiền từ trạm y tế lưu động của phường.
Sự việc trên đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến danh dự và uy tín của một người có chức vị là trạm trưởng trạm y tế.
Qua đây cũng là bài học của không chỉ ông Hùng mà còn một bộ phận cán bộ khác có hành vi lạm quyền.
Và có những cư xử không chuẩn mực với cấp dưới và người dân.
Vừa qua, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có văn bản gửi Sở Y tế tp hcm yêu cầu tăng cường kiểm tra.
Làm rõ tình trạng không tuân thủ quy định về bán thuốc theo đơn khi bán thuốc điều trị COVID-19.
Trong đó có thuốc Monupiravir.
Theo đó, trên các phương tiện thông tin đại chúng đã phản ánh tình trạng bán thuốc điều trị covid mười chín.
Không cần đơn của bác sĩ, trong đó có thuốc Molnupiravir.
Thuốc Monopiravir được cấp phép có điều kiện là thuốc đơn kê.
Cần tiếp tục theo dõi về chất lượng.
Hiệu quả an toàn của thuốc trong quá trình lưu hành.
Việc sử dụng thuốc Monopiravir cần phải có sự thăm khám kê đơn và hướng dẫn của thầy thuốc.
Theo Cục Quản lý Dược, việc mua bán sử dụng Monopiravir không đúng quy định về kê đơn thuốc.
Là vi phạm nghiêm trọng quy định của luật dược và tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe người dân.
Giảm hiệu quả phòng chống dịch.
Để đảm bảo an toàn cho người sử dụng, thực hiện nghiêm luật dược năm hai nghìn.
Và chấn chỉnh tình trạng vi phạm pháp luật kê đơn, bán thuốc theo đơn trong lưu hành thuốc điều trị covid mười chín.
Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế tp hcm tiếp tục thực hiện đầy đủ các nội dung hướng dẫn về bán thuốc theo đơn.
Trong đó có Monopiravir tại các văn bản trước đó của Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược.
Cũng như các hướng dẫn về thanh kiểm tra tăng cường quản lý việc mua bán thuốc điều trị COVID-19.
Chỉ đạo thanh tra sở y tế phối hợp với các đơn vị chức năng thuộc sở khẩn trương kiểm tra việc phân phối.
Cấp phát thuốc Monopiravir tại hệ thống các nhà thuốc trên địa bàn thành phố.
Đồng thời xử lý theo thẩm quyền hoặc kiến nghị cơ quan có thẩm quyền xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Kết quả điều tra xác minh và xử lý các vi phạm nếu có, Sở Y tế tp hcm báo cáo về Cục Quản lý Dược.
Trước ngày 30 tháng 3 để cục tổng hợp báo cáo lãnh đạo Bộ Y tế, đồng thời thông báo cho cơ quan báo chí theo thẩm quyền.
Việc mua bán sử dụng thuốc Monopiravir không đúng quy định về kê đơn thuốc.
Là vi phạm nghiêm trọng quy định của luật dược và tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe người dân.
Giảm hiệu quả phòng chống dịch.
Vì vậy, nếu phát hiện có những hành vi trái pháp luật tương tự.
Quý vị hãy tố cáo đến cơ quan có thẩm quyền để ra tay xử lý kịp thời.
Chuyển sang những thông tin về dịch COVID-19 trên thế giới.
Thưa quý vị, Singapore đang thực hiện từng bước cẩn trọng theo kế hoạch sống chung với COVID-19.
Mới đây, Thủ tướng Lý Hiển Long cho biết đảo quốc sẽ nới lỏng hầu hết quy định chống dịch.
Bao gồm yêu cầu đeo khẩu trang bắt buộc ngoài trời.
Theo ông Lý, các cuộc tụ họp sẽ được nâng giới hạn từ 5 lên 10 người.
Đảo quốc cũng nâng số nhân viên được trở lại văn phòng và số người được tham dự những sự kiện lớn.
Người dân Singapore vẫn sẽ phải đeo khẩu trang ở các sự kiện được tổ chức trong nhà.
Hoặc giữ khoảng cách 1 mét nếu không đeo khẩu trang.
Singapore đang thực hiện từng bước cẩn trọng theo kế hoạch sống chung với virus.
Đảo quốc đã bắt đầu nới lỏng các quy định chống dịch từ ngày 15 tháng 3.
Sau khi làn sóng Omicron gần như đạt đỉnh và số ca nhiễm mới trong ngày giảm xuống.
Hiện tại, giới hạn 50% sức chứa chỉ cần áp dụng cho các sự kiện và bối cảnh lớn với hơn 1.000 người.
Chẳng hạn như những điểm tham quan, du thuyền, hội nghị, địa điểm biểu diễn nghệ thuật và nhà thi đấu thể thao.
Kế hoạch đơn giản hóa các biện pháp quản lý an toàn của Singapore vốn sẽ mở đường.
Cho việc nới lỏng quy định ở phạm vi lớn hơn đã được soạn thảo lần đầu tiên vào ngày 16 tháng 2.
Bởi lực lượng đặc nhiệm liên bộ.
Nhưng một tuần sau đó, chính phủ Singapore đã tuyên bố trì hoãn kế hoạch này.
Vì số ca mắc COVID-19 gia tăng và những hàng dài người xếp hàng tại các phòng khám đa khoa.
Lực lượng đặc nhiệm cũng tuyên bố nới lỏng các quy định cho người lao động nhập cư.
Với tối đa 15 công nhân đã tiêm chủng được phép đến những địa điểm công cộng mỗi ngày trong tuần.
và lên đến 30 người vào mỗi dịp cuối tuần và ngày lễ.
Ngoài ra, hành khách nhập cảnh bằng hành lang du lịch miễn cách ly VTL.
Và các du khách từ những nơi có nguy cơ lây nhiễm thấp chỉ cần tự xét nghiệm trong vòng một ngày.
Kể từ khi nhập cảnh, thay vì thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giám sát.
Quy định mới áp dụng đối với du khách đến từ các khu vực có tỷ lệ lây nhiễm thấp.
Như Trung Quốc, Macau và Đài Loan.
Quy định này cũng được áp dụng đối với du khách đã tiêm chủng đến từ những quốc gia.
Có thỏa thuận VLT với Singapore như Australia, Hàn Quốc và Mỹ.
Theo Bộ Y tế Singapore, động thái này đang mở đường cho những thay đổi sắp tới đối.
Các quy định nhập cảnh của Singapore.
Khi đó, du khách đã tiêm chủng đầy đủ nhìn chung sẽ không cần chờ phê duyệt mới được nhập cảnh.
Và họ chỉ cần tuân thủ những yêu cầu xét nghiệm đã được đơn giản hóa.
Theo ban lãnh đạo hệ thống trường công Chicago CPS, Mỹ tiếp tục yêu cầu những học sinh mắc COVID-19.
Và chưa tiêm vaccine nhưng tiếp xúc với người mắc bệnh phải ở nhà.
Trong bối cảnh các phụ huynh kêu gọi hệ thống trường học ở đây.
Nên kết thúc chương trình cách ly và truy vết để đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Giám đốc điều hành của CBS, ông Pedro Martins nhấn mạnh trong cuộc họp hàng tháng.
Của Hội đồng Giáo dục Chicago ngày 23 tháng 2 rằng khi trẻ mắc COVID-19 bắt buộc phải cách ly.
Trong 5 ngày và khi chúng trở lại trường học, bắt đầu từ ngày thứ sáu đến ngày thứ 10 phải đeo khẩu trang.
Ông Pedro Martins nói thêm, các thủ tục này sẽ tiếp tục thực hiện và tôi muốn nói lời cảm ơn.
Tới các gia đình và giáo viên của CBS đã tôn trọng đề xuất cũng như tuân thủ đúng kế hoạch.
CBS đã đưa ra chính sách đeo khẩu trang vào tuần trước.
Hiện tại, các phụ huynh cũng đưa ra yêu cầu nghỉ học 5 ngày đối với những học sinh mắc bệnh.
Và chưa tiêm chủng nhưng tiếp xúc với người mắc bệnh.
Học sinh có thể đi học trở lại vào ngày thứ sáu nếu không có triệu chứng.
Những chính sách này đã áp dụng ở CBS từ đầu năm học.
Theo dữ liệu của CBS, 363 học sinh và 53 người lớn trong hệ thống CBS phải thực hiện cách ly.
hoặc phong tỏa vào ngày 22 tháng 3.
Số lượng được cho là giảm hơn so với vài nghìn học sinh và giáo viên.
Trong thời kỳ cao điểm bởi làn sóng Omicron vào tháng 1.
Số liệu của CBS cung cấp rằng khoảng 91% nhân viên và 1 phần 2 học sinh của CBS.
Đã tiêm vaccine đầy đủ.
Giữa làn sóng dịch bệnh bùng phát mạnh vì các trường học yêu cầu đeo khẩu trang.
Đã kiềm chế khả năng lây lan mạnh.
Báo cáo trên tạp chí Nhi khoa Mỹ ngày 9 tháng 3 ghi nhận.
Việc đeo khẩu trang ở trường học sẽ giảm nguy cơ lây nhiễm giữa học sinh trong trường.
Khi đang đứng trước lựa chọn nên hay không tiếp tục quy định phải đeo khẩu trang.
Hiện tại vaccine đã sẵn sàng cho nhóm tuổi từ 5 đến 11.
Giới nghiên cứu đã thu thập thêm các thông tin từ trường học.
Quá trình đeo khẩu trang áp dụng liên tục ở trường nhưng khả năng bỏ khẩu trang vào giờ ăn trưa.
Vẫn có thể gây ra làn sóng lây nhiễm mạnh vào thời điểm biến thể Omicron.
Được đánh giá là siêu lây nhiễm.
Và khi quy định đeo khẩu trang của các bang ở Mỹ đã gỡ bỏ.
Thì yêu cầu này sẽ phụ thuộc vào các trường học.
Sau khi bị làn sóng dịch virus SARS-CoV-2 quét qua và những hạn chế nghiêm ngặt.
Nước Úc đang phải đối mặt với một loạt virus khủng khiếp khác có triệu chứng giống với COVID-19.
Loại virus này được mệnh danh là virus siêu cảm lạnh.
Được cho là đang lây lan với tốc độ như cháy rừng cho cộng đồng dân cư nước Úc.
Người bệnh nhiễm virus siêu cảm lạnh cho biết họ có các triệu chứng đau rát cổ họng.
Giống như cổ họng đang có một tờ giấy nhám, đau đầu, đau người, sổ mũi, mệt mỏi.
Các triệu chứng này có thể kéo dài hàng tuần.
Các bệnh nhân cũng cho biết họ không bị mất khứu giác hoặc vị giác giống như các triệu chứng của Covid.
Tuy nhiên, tất cả bệnh nhân đều được khuyến khích xét nghiệm covid để loại trừ bệnh.
Các trường hợp nhiễm virus này đã từng được ghi nhận ở Vương quốc Anh vào cuối năm ngoái.
Khi đất nước này mở cửa trở lại sau những đợt giãn cách.
Các chuyên gia y tế cho rằng loại virus này là kết quả của gần 2 năm thực hiện.
Các biện pháp phong tỏa và giãn cách xã hội.
Điều tương tự hiện đang diễn ra ở Úc, khi người dân đang xem nhẹ việc thực hiện đeo khẩu trang, giữ khoảng cách và vệ sinh tay.
Các chuyên gia y tế cho biết nguyên nhân sâu xa của vấn đề này đó là sau một thời gian dài không phơi nhiễm với các loại virus thường tồn tại trong cộng đồng.
Đã khiến hệ hô hấp mất đi khả năng phòng vệ vốn có và dễ tổn thương hơn trước các mầm bệnh.
Bệnh cúm cũng có các triệu chứng tương tự như COVID-19, bao gồm nhức đầu, đau mọi người, sốt cao và có thể mất từ 10 đến 14 ngày để khỏi bệnh.
Việc Úc đang mở cửa đón khách du lịch nước ngoài làm dấy lên mối lo lắng về việc du khách có thể mang các loại virus khác tới đất nước này.
Số ca nhiễm cảm lạnh và cúm đang gia tăng đột biến trong những ngày gần đây tại Úc khi thời tiết đang ấm dần lên.
Điều này cho thấy dịch bệnh liên quan tới mức độ miễn dịch hơn là theo mùa.
Các chuyên gia y tế tại Úc khuyên rằng người dân vẫn nên tiếp tục thực hiện các biện pháp như đeo khẩu trang, giữ khoảng cách để phòng chống các nguy cơ gây bệnh qua đường hô hấp.
Với tình hình dịch tại Trung Quốc.
Ông Liang Wannian, trưởng ban cố vấn về phản ứng với dịch COVID-19 của chính phủ Trung Quốc cho biết, nước này sẽ thay đổi chính sách phản ứng với dịch COVID-19.
Khi tình hình dịch đáp ứng những điều kiện như có những công cụ tốt hơn để chống lại virus, các biến chủng mới ít nguy hiểm hơn và tình hình đại dịch tại các quốc gia khác bớt nghiêm trọng.
Trung Quốc sẽ đánh giá cùng lúc nhiều yếu tố khi xem xét điều chỉnh chiến lược phản ứng với dịch bệnh hoặc khả năng quay về trạng thái bình thường, ông Liang nói.
Giải thích rõ hơn, ông Liang cho biết.
Viễn cảnh khả quan nhất để Trung Quốc xem xét lại các biện pháp phòng dịch đó là virus dần trở nên yếu đi.
Với khả năng lây nhiễm và độc lực thấp, dẫn tới ít nguy cơ với sức khỏe và tính mạng hơn.
Khả năng thứ hai là vaccine được cải tiến để không những ngăn chặn các trường hợp bệnh nặng mà còn có thể ngăn chặn nguy cơ nhiễm bệnh.
Ngoài ra, trên toàn cầu, khi tình hình dịch bệnh ở các quốc gia khác tiến triển tốt.
Sẽ giảm bớt áp lực lên chính phủ Trung Quốc về việc ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập từ bên ngoài.
Chuyên gia Liang khẳng định Trung Quốc cần tiếp tục cách tiếp cận Zero Covid bởi số ca nhiễm đang tăng nhanh ở các quốc gia láng giềng.
Và các đợt bùng phát dịch trong nước đang xảy ra thường xuyên hơn với quy mô lớn hơn.
Đặt áp lực lên hệ thống y tế Trung Quốc cần nỗ lực ngăn chặn các ca nhiễm từ bên ngoài gây bùng phát dịch trên diện rộng ở trong nước.
Ông Liang cũng đưa ra quan điểm việc từ bỏ chính sách Zero Covid và sống chung với virus sẽ xóa bỏ những thành quả đạt được trong quá khứ.
Đặc biệt trong bối cảnh các nguồn lực y tế được phân bổ không đều giữa các khu đô thị và nông thôn, giữa các khu vực khác nhau.
Và trong tình hình biến chủng Omicron đang lây lan với tốc độ nhanh và một bộ phận dân số sẽ tổn thương chưa tiêm phòng vaccine đầy đủ.
Hoặc tiêm thêm mũi tăng cường và biến chủng Omicron đang lây lan rất nhanh.
Ông Liang cũng cho rằng dù biến chủng Omicron không gây ra các ca bệnh nặng như biến chủng Delta, nhưng với quốc gia có dân số đông như Trung Quốc.
Biến chủng này vẫn có thể gây nhiều trường hợp bệnh nặng và tử vong, gây áp lực lên hệ thống y tế.
Trong bối cảnh lượng lớn các bệnh nhân chỉ xuất hiện các triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng, Trung Quốc đã thay đổi hướng dẫn điều trị COVID-19.
Cho phép các ca bệnh nhẹ, không triệu chứng không cần nhập viện để tận dụng các nguồn lực y tế điều trị các ca bệnh nặng.
Vị, dịch COVID-19 dù đang được kiểm soát tại Việt Nam khi số ca mắc và số ca tử vong giảm liên tiếp những ngày gần đây.
Nhưng không vì thế mà chúng ta lơ là chủ quan cho công tác phòng chống dịch.
Việc nghiêm túc thực hiện 5K để tự bảo vệ bản thân và những người xung quanh là cần thiết hơn bao giờ hết.
Hãy có trách nhiệm bảo vệ sức khỏe của bản thân cũng như gia đình và cộng đồng.
Cảm ơn quý vị đã khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.